Vừa qua, Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trọng Vĩnh, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, khi đang chở gần 7 kg lõi cáp đồng đem đi tiêu thụ.
Trước đó, từ cuối tháng 5 đến giữa tháng 6 năm 2018, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã liên tiếp xảy ra tình trạng kẻ gian cắt trộm cáp viễn thông của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam chi nhánh Đắk Lắk.
Vì vậy các cơ quan chủ quản cần tăng cường công tác bảo vệ đường dây cáp các loại, các lực lượng công an có liên quan cũng cần thường xuyên tổ chức tuần tra, kiểm soát ngày và đêm để phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện xử lý kịp thời những vụ việc tương tự.